Ngày 16 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Biểu dương và tôn vinh những đóng góp to lớn của các nhà giáo đối với sự nghiệp trồng người.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Năm học vừa qua, ngành Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị dẫn đầu của cả nước.
Trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, nghị quyết số 29 của Trung ương.
Về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục đào tạo.
Học sinh được học tập và nghiên cứu với những phương pháp tiên tiến hiện đại của thế giới.
Khuyến khích tư duy khoa học sáng tạo, tìm tòi nghiên cứu, có nền tảng tiếng Anh, tin học đạt chuẩn.
Để có thể tiếp tục học tập và làm việc trong môi trường quốc tế sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Về thể dục thể thao được chuẩn hóa, mỗi học sinh có thể chơi ít nhất được một môn thể thao.
Có kiến thức về âm nhạc, mỹ thuật, có kỹ năng thực hành xã hội để thích ứng với cuộc sống.
Với những thành tích đạt được trong năm học vừa qua, 8 tập thể của ngành giáo dục đào tạo Tp Hcm.
Đã được nhận cờ thi đua của Bộ Giáo dục và Đào tạo, 151 tập thể được nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hai thầy giáo cô giáo được nhận kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục.
Cũng nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng cho ngành giáo dục và đào tạo 10 tỷ đồng để phát triển giáo dục.